Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa điều chỉnh lịch lấy nước đợt 2 phục vụ gieo cấy lúa vụ đông xuân 2019-2020 khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Cụ thể thời gian lấy nước đợt 2 vẫn giữ nguyên và sẽ điều chỉnh mực nước hệ thống sông Hồng trong đợt lấy nước như sau.
Từ 0 giờ ngày 5 tháng 2 đến 24 h ngày 7 tháng 2 năm 2020, 3 ngày đầu đợt lấy nước và từ 0 giờ ngày 11 tháng 2 đến 24 h ngày 12 tháng 2 năm 2020.
Hai ngày cuối, mực nước tại trạm thủy văn Sơn Tây đạt từ 2,5 m trở lên.
Từ 0 giờ ngày 8 tháng 2 đến 24 h ngày 10 tháng 2 năm 2020, 3 ngày, mực nước tại trạm Thủy văn Hà Nội đạt từ 2 m trở lên.